Mưa lớn trong những ngày qua kết hợp với việc xả lũ của nhiều nhà máy thủy điện.
Khiến các tỉnh Tây Nguyên và Nam Trung Bộ chìm trong nước.
Hiện lực lượng chức năng tại các địa phương vẫn khẩn trương cứu hộ người.
Tài sản và đưa lương thực tới vùng bị cô lập.
Theo thống kê mới nhất, mưa lũ ở các tỉnh miền Trung Tây Nguyên đã khiến 15 người thiệt mạng.
Sáu người mất tích, hàng chục nghìn ngôi nhà bị sập đổ, cuốn trôi và ngập nước.
Sáng 6 tháng 11, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn cho biết, tính đến 7 giờ cùng ngày.
Các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắk đã có báo cáo tình hình thiệt hại do mưa lũ.
Theo đó, mưa lũ ở các tỉnh miền Trung Tây Nguyên làm 15 người chết, tăng 5 người so với báo cáo ngày hôm trước.
Trong đó Quảng Bình 3 người, Quảng Trị 2 người, Bình Định 2 người, tăng 1 người.
Phú Yên 7 người, tăng 4 người, Đắk Lắk 1 người.
Mưa lũ cũng khiến 6 người mất tích, tăng một người so với báo cáo trước đó.
Cụ thể Quảng Bình 1 người, Quảng Ngãi 3 người, Phú Yên 1 người, Kon Tum 1 người.
Ngoài ra hơn 45.000 ngôi nhà bị sập đổ, cuốn trôi, ngập nước do mưa lũ gây ra.
Hecta lúa hoa màu, cây trồng hàng năm, cây trồng lâu năm, cây ăn quả bị ngập.
Hiện, các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, nước đã rút hết.
Quảng Ngãi, Bình Định, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Kon Tum, Gia Lai, Đắk Nông.
Còn bị ngập cục bộ ở một số vùng trũng thấp.
Riêng tỉnh Phú Yên và Đắk Lắk, nước đang rút chậm nên vẫn còn bị ngập.
Bên cạnh đó, mưa lũ cũng khiến hơn 43.000 gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
Nhiều tuyến đê, tuyến đường bị hư hỏng, giao thông bị chia cắt.
Lực lượng chức năng mới khắc phục tạm thời được một số tuyến đường để người dân đi lại.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương tiếp tục theo dõi diễn biến của mưa lũ.
Chủ động di rời dân ra khỏi khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập úng.
Các địa phương cần liên tục kiểm tra an toàn hồ chứa, bảo đảm an toàn đập và hạ du.
Nhất là các hồ đang xả lũ, tổ chức công tác khắc phục hậu quả, tổ chức đánh giá thống kê tình hình thiệt hại.